Ngày 23 tháng 10, Ban Thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Đà Nẵng tổ chức hội nghị lấy ý kiến góp ý dự thảo.
Đối với hai nghị quyết của Hội đồng Nhân dân thành phố về quy định người hoạt động không chuyên trách ở xã, phường, thôn, tổ dân phố trên địa bàn.
Tại buổi làm việc, các đại biểu đại diện lãnh đạo Ban Dân vận Thành ủy, Ban Thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố.
Lãnh đạo Sở Nội vụ, các hội đoàn thể thành phố và Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam 7 quận, huyện và 56 xã phường trên địa bàn.
Đã nêu ý kiến góp ý xây dựng về hai dự thảo nghị quyết, gồm dự thảo nghị quyết ban hành quy định về số lượng, chức danh, chế độ chính sách.
Đối với người hoạt động không chuyên trách cấp xã và định mức chi quản lý hành chính đối với cán bộ công chức cấp xã thuộc thành phố Đà Nẵng.
Và dự thảo nghị quyết ban hành quy định về số lượng, chức danh, chế độ chính sách đối với người hoạt động không chuyên trách và người tham gia công việc ở tổ dân phố, thôn tại Đà Nẵng.